Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa thi hành lệnh khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Ngô Huỳnh Lý.
Phó Giám đốc Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Sơn Hòa và ông Nguyễn Canh Tuất, nhân viên trạm quản lý bảo vệ rừng xã Phước Tân.
Về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Căn cứ kết quả điều tra, năm 2021, với vai trò là nhân viên trạm quản lý bảo vệ rừng Sơn Hội.
Ông Nguyễn Canh Tuất đã không tham mưu và tổ chức tuần tra, kiểm soát bảo vệ rừng tại tiểu khu 162 để một số đối tượng vào khai thác, lấn chiếm đất rừng.
Trong khi đó, với vai trò là phó giám đốc Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Sơn Hòa.
Ông Ngô Huỳnh Lý đã buông lỏng trong công tác quản lý, điều hành, dẫn đến 18 vị trí rừng tự nhiên với tổng diện tích hơn 46.000 m2.
Thuộc các khoảnh 4, 6, 7, 8 tiểu khu 162 xã Sơn Hội bị hủy hoại, ước tính thiệt hại hơn 187 tỷ đồng.